Công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Văn Đàn, 60 tuổi.
Trú tại phường Nguyễn An Ninh, thành phố Vũng Tàu để điều tra về hành vi dâm ô trẻ em.
Nạn nhân là một bé gái chưa đủ 11 tuổi và cũng là con gái ruột của người tình Nguyễn Văn Đàn.
Theo điều tra ban đầu, trong năm 2017, Đàn đã nhiều lần có hành vi dâm ô với con gái của người tình.
Tuy nhiên, những lần bé gái này bị xâm hại, mẹ ruột đều chứng kiến, thậm chí còn không đồng để người tình dâm ô con gái mình.
Sau nhiều lần bị xâm hại, bé gái đã kể lại cho người thân.
Và đến ngày 26 tháng 6, bố cháu bé đã đến cơ quan công an trình báo.
Ngày 28 tháng 6, cơ quan công an đã dẫn giải đối tượng đến hiện trường gây án, thu thập chứng cứ phục vụ công tác điều tra.